Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thực hiện giám sát tình hình biến chủng SARS-CoV-2 gây dịch trên địa bàn thành phố, đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới đã tiến hành giám sát chủ động các biến chủng của SARS-CoV-2 từ đầu mùa dịch đến nay. Hiện nay tập trung giám sát biến chủng Omicron. Tính từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2021, có 408 bộ gen của SARS-CoV-2 đã được giải mã từ 23 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cho đến nay, kết quả giải mã các chủng virus tại thành phố Hồ Chí Minh chưa ghi nhận sự hiện diện của biến chủng mới Omicron.
Hiện nay, việc giám sát phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2 là công cụ quan trọng không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch COVID-19 toàn cầu.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục phân công cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Và Trung tâm Nghiên cứu Oxford phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục giám sát và giải mã nhanh các biến chủng lưu hành trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, kịp thời phát hiện sự xuất hiện của các biến chủng quan ngại như biến chủng Omicron từ các ca bệnh trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm đang xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực giám sát sự lưu hành.
Của các chủng virus gây bệnh của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đồng thời, tổ chức đào tạo nguồn nhân lực đủ năng lực để giải mã gen, sẵn sàng ứng phó với những thách thức tiềm tàng.
Của đại dịch Covid-19 cũng như của các bệnh nhiễm trùng mới nổi trong tương lai.
Tin tiếp theo, chúng ta sẽ cùng đến với nhận định của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Theo Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên, 5 tháng sau đó, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Trung ương.
Sự hỗ trợ từ các ban bộ ngành, địa phương và sự đoàn kết, chung sức, đồng cam cộng khổ.
Lưng buộc bụng của người dân và doanh nghiệp, đến tháng 9 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản kiểm soát dịch bệnh.
Và từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Ông nên chia sẻ, chúng ta phải chịu tổn thất nặng nề, nhiều người đã không thể vượt qua.
Nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Theo ông Nguyễn Văn Nền, quý 1 năm 2021, tình hình kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển khá đồng đều và ổn định, nhưng đến 6 tháng đầu năm thì đã chững lại.
Và đến cuối năm 2021 thì tụt giảm nghiêm trọng.
Lần đầu tiên trong lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh kể từ giai đoạn đổi mới.
Kinh tế thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng âm 6,78%, trong khi đó kế hoạch năm 2021 đề ra là phải đạt tăng trưởng dương 6%.
Dự kiến trong năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh có thể hoàn thành 13 trên 29 tiêu chí.
Không hoàn thành 14 trên 29 tiêu chí, hai tiêu chí còn lại đến cuối năm mới đủ cơ sở để tính toán.
Bên cạnh những khó khăn.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn có một số điểm sáng, kim ngạch xuất khẩu không tính dầu thô tăng 2,8.
Kim ngạch nhập khẩu tăng 24,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng thu ngân sách nhà nước nếu ước tính chính xác thì đến cuối năm có thể phấn đấu đạt 100% chỉ tiêu.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, đánh giá khách quan.
Toàn diện tình hình phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh.
Thu chi ngân sách của tp hcm năm 2021, đưa ra những phân tích.
Nhận định, dự báo cho năm 2022 và những năm tiếp theo.
Ông đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, xác định chủ đề năm 2022 mà theo gợi ý thì có thể là.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Đồng hành cùng doanh nghiệp cải thiện môi trường đầu tư.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp Hcm đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận.
Đánh giá sâu sát, toàn diện tình hình kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong điều kiện dịch vẫn còn nhiều rủi ro, phức tạp và nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới.
Đặc biệt là hội nghị cho ý kiến về 7 nhóm giải pháp với 21 nhiệm vụ cụ thể trong năm 2022.
Như Ban Thường vụ Thành ủy đề xuất.
Ông Nên nhấn mạnh, cần bổ sung thêm những nhiệm vụ, giải pháp, quyết sách gì để có thể tạo đột phá ngay.
Và tìm kiếm xung lực mới cho tăng trưởng kinh tế, ổn định đời sống nhân dân.
Cải thiện môi trường đô thị và điều kiện sống cho người lao động, đảm bảo thích ứng an toàn với đại dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cũng đề nghị hội nghị thảo luận về chương trình phục hồi.
phát triển kinh tế xã hội thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Ông đánh giá đây là một chương trình đầy quyết tâm trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cuối cùng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận.
Đánh giá sâu sát toàn diện tình hình kinh tế xã hội của thành phố trong điều kiện dịch vẫn còn nhiều rủi ro phức tạp.
Và nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới.
Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau chuyển đến tin tức tiếp theo liên quan đến triệu chứng rụng tóc.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19, đặc biệt tình trạng này xảy ra ở Thái Lan và Hàn Quốc.
Thưa quý vị, vào hồi tháng 11, trang The Tiger tường thuật sau khi tiêm hai mũi vaccine COVID-19.
Một sinh viên nam 19 tuổi ở Phuket, Thái Lan cho biết tóc của mình đã bắt đầu rụng thành từng mảng.
Và nhiều đến mức bị hỏi.
Nam sinh tên là Bodin cho biết không cảm thấy bất kỳ.
Tác dụng phụ nào sau khi tiêm vaccine mũi đầu tiên bằng vaccine Sinovac.
Nhưng khoảng 3 ngày sau khi tiêm mũi Sinovac thứ hai thì Bodin đã bắt đầu bị rụng tóc với số lượng khá lớn.
Còn bà Mananya, 41 tuổi, một người bán hàng ở Phuket, cũng bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Hồi tháng 11, người phụ nữ này cho biết bà bắt đầu nhận thấy tóc của mình rụng nhiều.
Sau khi tiêm mũi tăng cường bằng vaccine AstraZeneca vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, bà đã được tiêm hai mũi vaccine Sinovac.
Tại Hàn Quốc, trong một đơn kiến nghị gửi lên Nhà Xanh vào hồi tháng 10.
Một người đàn ông 53 tuổi phàn nàn rằng ông bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Vợ của người này cho biết bà lo lắng làm sao chồng tôi có thể lên công ty làm việc.
Và hy vọng chính phủ Hàn Quốc nhanh chóng thu thập thông tin, giải đáp thắc mắc.
Một đơn kiến nghị khác vào tháng 10 của một người phụ nữ ở Hàn Quốc cũng cho biết.
Bà bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Bà đã đến gặp bác sĩ sau khi tiêm mũi đầu tiên.
Nhưng không có nhiều kết quả.
Tình trạng rụng tóc cũng trở nên tồi tệ hơn sau khi bà tiêm mũi vaccine thứ hai.
Còn trên trang Rattle, nền tảng kết nối bệnh nhân với các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Một người dùng mạng đặt câu hỏi.
Tôi đang bị rụng tóc nhiều kể từ khi tôi tiêm vaccine Covishield ở Ấn Độ.
Vậy có phải do tác dụng phụ của vaccine Covishield hay không?
Hiện nay vẫn chưa có kết luận chính thức về vấn đề.
Liệu tiêm vaccine COVID-19 có gây ra tình trạng rụng tóc hay không?
Tuy nhiên, giới chuyên gia nói rằng.
Cũng không thể loại trừ khả năng đây là tác dụng phụ của vaccine.
Giáo sư Chun Eun-mi tại bệnh viện Mokdong thuộc Đại học Nữ sinh Ewha, Hàn Quốc giải thích.
Thông thường tình trạng rụng tóc xảy ra do hệ miễn dịch bị suy yếu hoặc là do nhiễm virus.
Rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine.
Nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Bà Chun In Mi cho biết, để chứng minh mối liên hệ giữa rụng tóc và vaccine COVID-19.
Cần có thêm nhiều trường hợp bị rụng tóc tương tự và có thêm các nghiên cứu.
Bà cũng cho hay, ngoài ra có thể có những tác dụng phụ khác mà chúng ta không biết đến.
Tuy nhiên, giáo sư Chun cho rằng tình trạng rụng tóc sẽ không phải là tác dụng phụ gây chết người.
Rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng và trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc trở lại.
Như vậy có thể khẳng định rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine.
Nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Do đó, những ai đang bị rụng tóc hay than phiền về việc tóc dần thưa sau khi tiêm vaccine.
Thì hãy thật bình tĩnh.
Vì rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Vì trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc lại.
Xin phép nhắc lại một lần nữa.